Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tuyên phạt đối với bị cáo Hà Công Khánh.
Sinh năm 1983, trú tại xóm Bò Báu, xã Tân Sơn, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Mức án tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cáo trạng tại tòa nêu rõ, trong khoảng thời gian từ tháng 6 năm 2008 đến tháng 8 năm 2009.
Hà Công Khánh cùng với 14 đồng phạm đã 13 lần tổ chức thực hiện việc mua bán, tàng trữ.
Vận chuyển trái phép tổng số 85 bánh heroin từ Sơn La, Hòa Bình về Hà Nội, Hải Phòng để tiêu thụ.
Căn cứ vào tính chất nội dung vụ án và xét tình tiết giảm nhẹ tăng nặng hình sự đối với bị cáo Hà Công Khánh.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Khánh mức án tử hình, truy thu sung công quỹ nhà nước của bị cáo.
Gần 420 triệu đồng, một xe máy, hai điện thoại di động và tiêu hủy một bánh heroin.